Tại Hà Nội đã diễn ra lễ trao tặng huân chương phát triển hạng nhất của Nhà nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Dành cho thành phố Hà Nội vì những đóng góp cho việc xây dựng công trình trường chính trị hành chính thủ đô Viêng Chăn.
Một trong những dự án tiêu biểu cho những kết quả hợp tác tốt đẹp giữa Hà Nội và Viêng Chăn.
Thay mặt Đảng bộ, chính quyền, nhân dân thành phố Hà Nội, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung.
Đây là sự ghi nhận quý báu của nhà nước Lào không chỉ với một dự án hợp tác song phương cụ thể.
Mà cao hơn nữa là đối với quan hệ hữu nghị hợp tác đặc biệt giữa hai thủ đô Hà Nội, Viêng Chăn.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung khẳng định Hà Nội mong muốn cùng Đảng.
Nhà nước Lào và thủ đô Viêng Chăn tiếp tục phối hợp chặt chẽ, trao đổi thông tin, kinh nghiệm, hợp tác.
Giúp đỡ lẫn nhau trong xây dựng và phát triển trên tất cả các lĩnh vực.
Thành phố Hà Nội mong muốn làm nhiều hơn nữa để thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai thành phố ngày càng thiết thực.
Hiệu quả, đi vào chiều sâu, qua đó thúc đẩy sự phát triển của mỗi bên.
Đóng góp vào sự ổn định và phát triển của khu vực Đông Nam Á.